Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Mạnh Tuân là giám đốc công ty này về tội nhận hối lộ. Trước đó, qua quá trình điều tra, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang phát hiện Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền, Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến đều là phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D.
Và Trương Ngọc Tân là nhân viên đăng kiểm có hành vi vòi vĩnh nhận tiền của chủ phương tiện xe cơ giới.
Để bỏ qua một số lỗi trên các xe ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm với số tiền nhận hối lộ lên tới nhiều tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra và xử lý.
Ngày 12 tháng 1, phiên xét xử sơ thẩm vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc do Chiu Hao Cheng, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu.
Xảy ra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước tiếp tục diễn ra và dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 13 tháng 1.
Trước đó, trong phiên xét xử vào ngày 16 tháng 8 năm 2022, tòa án từng trả hồ sơ để điều tra bổ sung và làm rõ nhiều tình tiết trong vụ án.
Đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Do Bộ Công an triệt phá. 24 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 52 bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch trong đường dây đánh bạc này lên tới 30 tỷ đồng.
Dưới danh nghĩa công ty quảng cáo Chiu Ha Cheng cùng các đồng phạm đã tổ chức đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Thông qua trang web fun88 com để được hưởng lợi từ 30 đến 50 trên tổng số tiền các tài khoản đánh bạc bị thua.
Bị cáo chủ mưu Chiêu Hoa Sen đã chết do Covid-19 nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm ra quyết định đình chỉ điều tra.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn điện thoại di động với số tiền lên đến hơn 4,7 tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá và bắt giữ ba đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Khả, Nguyễn Thành Trung và Trần Danh Hành cùng chú tại huyện Vĩnh Tường.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi.
Đánh bạc của mình và giao nộp hơn 57 triệu đồng tiền mặt cùng điện thoại di động dùng để nhắn tin mua bán số lô số đề.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ khởi tố các đối tượng theo quy định.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án và bắt giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Lê Xuân Huy ở thị trấn Triệu Sơn là đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Với lãi suất trên 500% một năm, từ năm 2021 đến khi bị bắt, Huy đã cho nhiều cá nhân vay trên 6 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn đã khởi tố bắt tạm giam đối với Huy và đàn em là Trịnh Minh Dương.
Mở rộng chuyên án, công an huyện Triệu Sơn đã bắt tạm giam và khám xét nhà các đối tượng Nguyễn Văn Dương, Nguyễn Ngọc Cư và Lê Sĩ Trọng, thu giữ 19 sổ đỏ, nhiều sổ sách có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Từ cuối năm 2021 đến nay, ba đối tượng đã cho nhiều bị hại trên địa bàn huyện Triệu Sơn vay tiền với lãi suất trên 400% một năm.
Dụ dỗ trẻ trước cổng trường trở đến khu vực vắng để cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thanh trú tại thành phố Phan Thiết vừa bị công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 1, đối tượng Nguyễn Thị Thanh điều khiển xe máy đi ngang qua trường học Hàm Mỹ 1 thuộc xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
Thì thấy một bé gái đứng trước cổng trường có đeo khuyên tai bằng vàng. Thanh rụ rỗ bé gái lên xe máy và chở đến một đoạn đường vắng cách đó gần 8 km rồi chiếm đoạt đôi khuyên tai.
Sau đó đối tượng bỏ lại bé gái rồi tẩu thoát. Đến tối ngày 11 tháng 1, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh.